Trong đợt cách ly xã hội thứ hai từ ngày 13 đến ngày 22 tháng 4, việc đi lại cụ thể đã được Bộ Giao thông Vận tải.
Chia theo nhóm các địa phương cũng như theo lĩnh vực vận tải.
Các tỉnh nằm trong nhóm nguy cơ thấp được phép hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh với nhau.
Tuy nhiên thực tế, các tỉnh nguy cơ thấp nằm rải rác xen kẽ với các tỉnh nguy cơ cao và nguy cơ.
Đây đang là một thách thức đối với vận tải hành khách liên tỉnh bởi những khó khăn hiện hữu.
Theo hướng dẫn mới nhất của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các tỉnh thuộc nhóm 1, nhóm 2 sẽ tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ tại chỉ thị số 16 về lĩnh vực vận tải.
Nhóm nguy cơ thấp bao gồm 35 tỉnh thành thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố quyết định cụ thể việc vận chuyển hành khách.
Bằng các phương tiện công cộng, đồng thời nhóm 3 sẽ được vận tải hành khách liên tỉnh với nhau.
Và để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh, các tuyến vận tải này không được phép đi qua các tỉnh nằm trong nhóm nguy cơ và nguy cơ cao.
Tỉnh thành phố nguy cơ thấp nhưng mà lại nằm rải rác và đan xen với các tỉnh thành phố nguy cơ và nguy cơ cao.
Chính vì vậy mà cái việc tổ chức vận tải cũng phức tạp hơn.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng đã hướng dẫn là các cái tỉnh thành phố có nguy cơ thấp thì được phép đi lại nhau.
Và không được phép đi qua các cái địa bàn, các tỉnh, thành phố có nguy cơ hoặc nguy cơ cao.
Tuy nhiên, một vấn đề đặt ra là các tỉnh nằm trong nhóm 3 nằm rải rác xen kẽ các tỉnh nhóm 1 và nhóm 2.
Vì vậy, các tuyến vận tải thuận lợi nhất sẽ khó thực hiện.
Ví dụ tuyến vận tải đi từ tỉnh A sang tỉnh B, đi qua tỉnh C.
Tỉnh C nằm trong nhóm nguy cơ cao, là con đường ngắn nhất.
Tuy nhiên, muốn từ tỉnh A sang tỉnh B bây giờ chuyến xe phải vòng qua tỉnh D.
Nằm trong nhóm nguy cơ thấp, tuyến đường chắc chắn sẽ dài hơn, chi phí vận tải cao hơn và giá vé sẽ phải cao hơn.
Chưa kể nhu cầu vận tải của phần lớn người dân là di chuyển đến các trung tâm lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, để khắc phục khó khăn này, phần lớn các tỉnh thuộc nhóm nguy cơ thấp đều dừng vận tải hành khách liên tỉnh. Do cái địa điểm, cái đặc điểm cụ thể là xung quanh Thái Bình thì là có nhiều địa phương là.
Nhóm nguy cơ cao và nguy cơ, do vậy là cái hoạt động vận tải khách từ Thái Bình đi các cái tỉnh thành phố khác ở trong cả nước sẽ gặp khó khăn, không thể khắc phục. Tỉnh Thái Bình tôi cũng là chưa tổ chức cái hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh từ Thái Bình đến các tỉnh thành phố và ngược lại.
Hết đợt cách ly xã hội thứ hai, phương án tổ chức vận tải sẽ được điều chỉnh căn cứ vào tình hình cụ thể.
Bảo đảm phòng chống dịch bệnh và đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.